Theo lịch của Bộ Giáo dục và Đào tạo, các sở sẽ công bố điểm thi Trung học phổ thông quốc gia vào ngày 7 tháng 7.
Và các trường công bố kết quả tuyển sinh đợt 1 vào ngày 1 tháng 8.
Công tác chấm bài thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2017 đã được triển khai từ ngày 26 tháng 6 trên khắp cả nước.
Năm nay, chỉ có môn ngữ văn là huy động cán bộ chấm thi, các môn trắc nghiệm đều do máy chấm.
Sau khi việc máy chấm thi hoàn thành và điểm thi được công bố, các thí sinh sẽ bắt đầu bước vào giai đoạn xét tuyển đại học cao đẳng.
Những mốc thời gian quan trọng dưới đây sẽ giúp các em lưu ý được nhiều hơn đến quyết định lựa chọn nguyện vọng của mình.
Ngày 7 tháng 7, các sở sẽ công bố điểm thi Trung học phổ thông quốc gia.
Một số sở hoàn thành việc chấm thi sớm thì có thể công bố trước thời hạn này.
Ngày 8 đến ngày 17 tháng 7, các thí sinh có thắc mắc băn khoăn về điểm số.
Có thể làm đơn phúc khảo nộp tại nơi đăng ký dự thi.
Ngày 12 tháng 7 hoàn thành việc xét công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông.
Ngày 17 tháng 7, thí sinh sẽ nhận giấy chứng nhận tốt nghiệp tạm thời và giấy chứng nhận kết quả thi.
Ngày 15 đến ngày 21 tháng 7, các thí sinh điều chỉnh nguyện vọng trực tuyến.
Ngày 15 đến ngày 23 tháng 7, thí sinh điều chỉnh nguyện vọng bằng phiếu điều chỉnh nguyện vọng.
Ngày 1 tháng 8, các trường đại học công bố kết quả tuyển sinh đợt 1 trước 17 giờ.